Biến đổi khí hậu có thể làm thay đổi các mô hình, phương thức sản xuất.
Ảnh hưởng đến kinh tế và sinh kế của hàng triệu người dân.
Cũng như tương lai của con cháu chúng ta.
Song xét cho cùng, nó không nghiêm trọng bằng sự giao động của ý chí.
Của bản lĩnh, niềm tin của chúng ta trước các thử thách của tự nhiên và tạo hóa.
Đó là khẳng định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị đánh giá.
Hai năm triển khai thực hiện nghị quyết 120 của Chính phủ về phát triển bền vững.
Đồng bằng sông Cửu Long ứng phó biến đổi khí hậu vào chiều qua 18 tháng 6.
Thưa quý vị, đúng như Thủ tướng đã nói, đồng bằng sông Cửu Long hàng năm.
Đóng góp khoảng 18% GDP toàn quốc với 90% tổng sản lượng gạo xuất khẩu.
Gần 60% kim ngạch xuất khẩu thủy sản của Việt Nam và 70% sản lượng trái cây cả nước.
Nhưng hiện nay, nhiều tỉnh trong vùng đang bị sạt lở bờ biển, bờ sông.
Xâm nhập mặn, hạn hán, nhiều khu vực đã thiếu nước ngọt sinh hoạt.
Đây còn là một trong những thách thức lớn trong biến đổi khí hậu.
Làm ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống sinh hoạt, sản xuất của người dân.
Và mỗi năm thiệt hại lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Theo thống kê của tỉnh Cà Mau cho thấy, trong vòng 10 năm trở lại đây.
Sạt lở đã làm tỉnh này mất đi gần 9.000 hectare đất rừng và rừng phòng hộ ven biển.
Thiếu lá chắn rừng phòng hộ, sóng dữ uy hiếp và trực chờ xâm hại đê biển Tây.
Tình trạng sạt lở bờ biển bình quân hàng năm khoảng 15 mét, có những nơi hơn 50 mét.
Riêng năm 2016 tại đây, nắng hạn kéo dài kèm theo xâm nhập mặn đã làm trên 51.000 ha lúa.
Và hơn 53 ha nuôi tôm công nghiệp, quảng canh, quảng canh cải tiến bị thiệt hại.
Sạt lở sụt lún gần 113 km đường giao thông nông thôn, tổng thiệt hại ước tính trên 1.000 tỷ đồng.
Đối với bờ biển của tỉnh Cà Mau là cái diễn biến sạt lở là đã phức tạp thì hiện nay càng phức tạp hơn.
Lý do là cái đai rừng phòng hộ còn rất là mỏng, thậm chí là có rất là nhiều đoạn là không còn rừng phòng hộ, là sóng biển là.
Còn tại thành phố Cần Thơ, trong 5 tháng đầu năm nay đã xảy ra 6 điểm sạt lở nghiêm trọng.
Làm sập 4 căn nhà và 17 căn nhà phải di rời khẩn cấp với thiệt hại trên 1,1 tỷ đồng.
Đến nay tại Cần Thơ có khoảng 200 điểm sạt lở, trong đó có 50 điểm có nguy cơ cao, đặc biệt nguy hiểm và nguy hiểm.
Từ năm 2010 đến nay, Cần Thơ ước tổng thiệt hại.
Trên 33,6 tỷ đồng.
Trong đó có nguyên nhân tác động từ con người làm cho quá trình sạt lở ngày càng trầm trọng hơn.
Vấn đề biến đổi khí hậu thì đây là một cái vấn đề toàn cầu.
Có lẽ là đồng bằng sông Cửu Long là cái nơi mà chịu nhiều cái thiệt thòi nhất.
Bên cạnh đó thì cái việc mà khai thác cát ở dọc hai bên triền sông Hậu đó thì đã ảnh hưởng rất là lớn đến cái vấn đề sạt lở.
Đối với những nơi mà đã sạt lở mà ảnh hưởng đến những cái công trình giao thông và các cái công trình hạ tầng khác thì chúng tôi chỉ đạo cho địa phương khẩn trương khắc phục ngay để tạo điều kiện đi lại cho bà con được dễ dàng và đảm bảo cái sinh hoạt cũng như là cuộc sống của bà con ở cái khu vực đó.
Từ năm 2010.
Đến nay, diễn biến sạt lở bờ sông bờ biển có xu thế ngày càng gia tăng.
Tốc độ xói mòn đã vượt tốc độ bồi tích, làm diện tích đồng bằng sông Cửu Long giảm khoảng 300 hectare mỗi năm.
Nước biển dâng cao từ 0,8 đến 1 mét sẽ nhấn chìm khoảng 40% diện tích của đồng bằng sông Cửu Long.
Trong khoảng 160 triệu tấn phù sa của sông Mekong chảy về mỗi năm, 100 triệu tấn đổ ra biển.
Sự cắt giảm phù sa không chỉ ngành thủy sản điêu đứng, mà ngành nông nghiệp luôn phải gặp muôn vàn khó khăn.
Thưa quý vị, trước những diễn biến thời tiết ngày một cực đoan, khu vực đồng bằng sông Cửu Long đang đối diện với nguy cơ lớn do tác động của biến đổi khí hậu.
Nghị quyết 120 của Chính phủ có vai trò vô cùng to lớn đối với đồng bằng sông Cửu Long về phát triển bền vững và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Hiện nay đã có hơn 100 đề tài, dự án, quy hoạch tích hợp, sắp xếp hạ tầng, phòng chống sạt lở, xâm nhập mặn được triển khai.
Theo đó, tại các địa phương có hàng loạt mô hình chuyển đổi cây trồng vật nuôi phù hợp với hạn hán xâm nhập mặn đã và đang được triển khai.
Là tỉnh đầu nguồn đồng bằng sông Cửu Long, An Giang chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất của biến đổi khí hậu, mà điển hình là tình trạng sạt lở.
Trước tình cảnh điêu đứng của người dân vì mất đất, mất nhà, tỉnh đã lên kế hoạch di rời dân đến nơi tái định cư an toàn.
Đơn cử tại thành phố Long Xuyên, thành phố đã giao cho phường Mỹ Thạnh tạo quỹ đất nền.
Và có phương án di rời các hộ dân về nơi tái định cư.
Tuy nhiên, quá trình này cũng gặp nhiều khó khăn do thiếu quỹ đất và chính quyền địa phương cũng đang chờ xin cấp kinh phí. Nguyên nhân thì chưa bố trí được.
Thì là chúng tôi cũng đang xin chủ trương của tỉnh để cái mở rộng cái khu tái định cư ở Mỹ Thạnh. Bên cạnh đó thì cái dự án là phải làm kè, phải có nguồn vốn phải lớn. Thành ra phải xin cái vốn từ trung ương. Theo thống kê chưa đầy đủ, toàn tỉnh An Giang có khoảng trên 5.300 hộ dân cần di rời khẩn cấp để tránh sạt.
Tuy nhiên đến thời điểm này, số hộ dân được di rời không nhiều.
Bài toán an cư lạc nghiệp cho người dân trong vùng là không hề đơn giản bởi thiếu đất, thiếu kinh phí.
Từ trước tới nay thì Trung ương là hỗ trợ cho những người dân mà trong cái khi xảy ra thiên tai thì.
Mức hỗ trợ là 20 triệu đồng để mà ổn định trong ban đầu.
Thì tôi đánh giá rằng với cái mức hỗ trợ 20 triệu đồng này thì nó chưa đủ cho cái phần thiệt hại cho người dân mất.
Tương tự An Giang, tỉnh Cà Mau.
Cũng đã dành một khoản kinh phí lớn cho di rời tái định cư các hộ dân bị sạt lở nghiêm trọng.
Còn đối với những đoạn đê biển trong tình trạng sạt lở cấp bách.
Tỉnh đã nghiên cứu các mô hình thích ứng chống chịu với sóng giữ chiều cường.
Điển hình là mô hình kè ngăn xói lở bờ biển.
Các chuyên gia dùng cơ giới cắm hai hàng cọc tròn song song nhau, kéo thành hàng dày để làm điểm tựa.
Ở giữa những hàng cọc ấy họ thả những tảng đá lớn vào bên trong. Cho sống.